Tại nhà thi đấu tỉnh Hải Dương, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 35 đã diễn ra các trận bán kết nội dung đơn nam đơn nữ và xác định hai cặp vận động viên vào thi đấu chung kết.
Hai trận bán kết đơn nam diễn ra khá hấp dẫn, các vận động viên bám đuổi tỷ số sát sao trong từng séc đấu.
Song với đẳng cấp cao hơn, vận động viên Đinh Quang Linh, quân đội đã loại vận động viên Đoàn Bá Tuấn Anh, Hải Dương khá nhanh với tỷ số 4-1.
Do tâm lý thi đấu thiếu ổn định, mặc dù có nhiều séc đã vươn lên dẫn trước, song vận động viên Nguyễn Đức Tuân Hải Dương đã thua vận động viên Nguyễn Anh Tú T và T Hà Nội cùng với tỷ số 4-1.
Kết quả các trận đấu đơn nữ với đẳng cấp vượt trội, vận động viên Mai Hoàng Mỹ Trang, Petrosetco Thành phố Hồ Chí Minh đã thắng dễ dàng vận động viên Đinh Thị Huệ Hải Dương với tỷ số 4-0.
Trận bán kết căng thẳng, hấp dẫn nhất buổi sáng hôm nay là cuộc so tài giữa hai vận động viên Nguyễn Khoa Diệu Khánh, Petrosetco Thành phố Hồ Chí Minh và Vũ Thị Hà Quân đội với chiến thắng 4-3 dành cho Nguyễn Khoa Diệu Khánh.